Tại trụ sở Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự phiên họp toàn thể của Hội đồng Liên bang Nga.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội đã có bài phát biểu trước các nghị sĩ Hội đồng Liên bang Nga về mối quan hệ hợp tác Việt Nam Liên bang Nga và quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống với Nga là tài sản vô giá mà Việt Nam quyết tâm gìn giữ và phát huy.
Hai nước đã tiếp tục nâng cấp quan hệ trở thành đối tác chiến lược toàn diện, khuôn khổ quan hệ cao nhất của Việt Nam vào năm 2000.
Quan hệ chính trị giữa hai nước có độ tin cậy rất cao, nhiều cơ chế hợp tác đã được xác lập trên tất cả các lĩnh vực.
Hợp tác kinh tế Việt Nam Liên bang Nga không ngừng phát triển, 9 tháng đầu năm 2019 đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng hiếm có một đất nước nào có được tình cảm sâu đậm trong lòng người Việt Nam như nước Nga.
Tình cảm đó xuất phát không chỉ từ sự ủng hộ, hợp tác chính trị và kinh tế mà Nga đã dành cho Việt Nam.
Mà còn từ sự đồng điệu trong tâm hồn, tình cảm giữa nhân dân, thể hiện qua sự giao lưu kết nối văn hóa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga không ngừng được củng cố và phát triển.
Chúc hợp tác giữa Quốc hội hai nước Việt Nam Liên bang Nga ngày càng đạt hiệu quả thiết thực, đóng góp vào sự phồn vinh, thịnh vượng của mỗi nước.